Tại thành phố Thủ Dầu Một, ngày 30 tháng 7, lãnh đạo tỉnh Bình Dương đã tổ chức hội nghị gặp gỡ doanh nghiệp Hàn Quốc.
Để lắng nghe ý kiến, đề xuất từ phía doanh nghiệp nhằm tháo gỡ kịp thời những khó khăn vướng mắc.
Trong quá trình hoạt động sản xuất kinh doanh nhằm giúp doanh nghiệp hoạt động thuận lợi và hiệu quả.
Tỉnh Bình Dương hiện thu hút 3.650 dự án đầu tư nước ngoài với tổng vốn đăng ký gần 34 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó Hàn Quốc đứng thứ 5 về vốn với 734 dự án, có tổng vốn đăng ký đầu tư hơn 3 tỷ đô la Mỹ.
Tại buổi tiếp xúc, lãnh đạo tỉnh Bình Dương ghi nhận những đóng góp tích cực của các doanh nghiệp Hàn Quốc.
Và cho biết trong thời gian tới, tỉnh sẽ tiếp tục tập trung cải thiện môi trường đầu tư.
Tập trung các nguồn lực để đầu tư hoàn thiện hệ thống hạ tầng kinh tế xã hội.
Triển khai đào tạo nguồn nhân lực, xây dựng nhà ở xã hội, nhà ở cho công nhân.
Cung ứng đầy đủ kịp thời nguồn lao động cho doanh nghiệp.
Đồng thời, chính quyền tỉnh Bình Dương cam kết sẽ tiếp tục đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Bảo đảm công khai minh bạch đơn giản, tăng cường bảo đảm an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, tạo điều kiện cho doanh nghiệp yên tâm đầu tư sản xuất và làm việc tại Bình Dương.